Mới đây, Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh cho biết vừa cứu sống một bệnh nhân nguy kịch do tự uống thuốc phá thai tại nhà.
Theo đó, người phụ nữ 43 tuổi, trú tại phương Nam Uông Bí, nhập viện trong tình trạng người mệt lả, mạch nhanh, huyết áp tụt, 80 trên 50 mm thủy ngân, da xanh, bụng gò cứng.
Trên hình ảnh siêu âm tại giường bệnh cho thấy khối trưởng ngoài tử cung đã vỡ.
Xác định đây là một trường hợp cấp cứu sản khoa nguy kịch, nếu không phẫu thuật, người bệnh có thể tử vong.
Bệnh viện đã nhanh chóng dự trù máu truyền, phòng mổ đã được chuẩn bị sẵn sàng để kíp phẫu thuật có thể tiến hành nhanh nhất, cứu sống tính mạng người bệnh.
Các bác sĩ khoa phụ khoa Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã tiến hành phẫu thuật cấp cứu, xử trí khối sỏi ngoài tử cung vỡ sốc.
Sau khoảng một tiếng, ca phẫu thuật đã kết thúc.
Các bác sĩ đã xử trí lấy ra khoảng 1.100 ml máu cục lẫn máu loãng ở trong ổ bụng người bệnh, kẹp cắt khối chửa đã vỡ ở vòi tử cung trái.
Sau phẫu thuật, sức khỏe người bệnh đã ổn định và đã được xuất viện.
Theo các bác sĩ, phá thai chính là việc kết thúc một chu kỳ nghén bằng các loại bỏ phôi hoặc lấy thai nhi ra khỏi tử cung trước thời hạn sinh nở.
Đây là cách giải quyết được nhắc đến trong trường hợp mang thai ngoài ý muốn, thai bị dị tật.
Việc chấm dứt thai kỳ bằng cách này có thể tiến hành theo nhiều phương pháp.
Tuy nhiên, các bác sĩ khuyên cáo dù áp dụng phương pháp nào thì người phụ nữ cũng sẽ chịu rất nhiều biến chứng nguy hiểm, ảnh hưởng đến sức khỏe và tâm lý.
Hiện nay khi có ý định phá thai, thay vì đến các bệnh viện cơ sở chuyên khoa y tế để được thăm khám và tư vấn can thiệp phù hợp.
Nhiều người, đặc biệt là giới trẻ, có tâm lý mua thuốc phá thai về nhà uống tại nhà hoặc áp dụng các bài thuốc truyền miệng trong dân gian với mong muốn sổ thai ra ngoài. Tuy nhiên, việc làm này rất nguy hiểm, tiềm ẩn nhiều nguy cơ đe dọa tính mạng của người mẹ.
Nếu có biến chứng có thể xảy ra. Chẳng hạn trong y khoa, phá thai bằng thuốc là phương pháp được chỉ định thực hiện khi thai dưới 7 tuần tuổi.
Thai đã vào bên trong tử cung của người mẹ và sức khỏe của người mẹ đã đảm bảo, không bị mắc các bệnh lý về tim mạch, huyết áp và bệnh phụ khoa.
Phương pháp này được đánh giá là an toàn, đem lại hiệu quả chấm dứt thai kỳ khoảng 90.
Nhưng với điều kiện quan trọng là cần phải được thực hiện dưới sự chỉ đạo, theo dõi sát sao của bác sĩ sản khoa.
Thai phụ không được tự ý mua thuốc phá thai về nhà.
Vì rất dễ gặp tai biến.
Băng huyết sau phá thai bằng thuốc tại nhà là một trong những chứng rất dễ gặp phải nếu chị em tự mua thuốc tại cơ sở tư nhân về nhà uống.
Băng huyết được coi là một trong năm tai biến sản khoa nguy hiểm nhất đối với các sản phụ vì dễ nguy hiểm đến tính mạng nếu không được cấp cứu và xử trí kịp thời.
Gần đây, do chị em có thể dễ dàng mua những loại thuốc phá thai tại các hiệu thuốc và phòng khám tư nhân mà không cần kê đơn thuốc.
Hoặc qua chỉ định của bác sĩ chuyên khoa nên tỷ lệ người bệnh bị sót rau, sót thai và băng huyết sau khi phá thai tại nhà ngày càng gia tăng.
Đây là một vấn đề rất đáng lo ngại.
Ngoài việc dùng thuốc phá thai tại nhà, rất nhiều chị em còn tự phá thai bằng các loại thảo dược có nguồn gốc từ thiên nhiên chuyển tay nhau.
Có thể giúp sổ thai ra ngoài như ăn rau răm, mướp đắng, đu đủ xanh, rau ngót, ngải cứu.
Tuy nhiên, theo các bác sĩ sản khoa, hầu hết các bài thuốc dân gian truyền miệng đều là truyền miệng, chưa cơ sở khoa học để kiểm chứng tác dụng. Ngược lại.
Những bài thuốc truyền miệng trên rất dễ dẫn tới tình trạng thai chưa bị đẩy hết ra ngoài bị sót rau, gây ra nhiễm trùng, nguy hiểm tới sức khỏe của cả chị em cũng như khả năng sinh sản sau này. Các bác sĩ sản phụ khoa khuyến cáo không nên tự phá thai, trong trường hợp không thể giữ, chị em cần phải đến cơ sở y tế, bệnh viện chuyên khoa để được thăm khám và có phương pháp xử lý phù hợp. Tuyệt đối không tự ý phá thai tại nhà bằng bất kỳ hình thức nào để không đe dọa tới sức khỏe, tính mạng của bản thân, bảo vệ sức khỏe sinh sản sau này.
gây dần nhiễm trùng nguy hiểm tới sức khỏe của cả chị em cũng như khả năng sinh sản sau này
Tình trạng khi có ý định phá thai, thay vì đến các bệnh viện hay cơ sở y tế chuyên khoa để được thăm khám.
Và tư vấn các biện pháp can thiệp phù hợp, nhiều phụ nữ đã tự ý mua thuốc phá thai trên mạng về để uống tại nhà.
Hoặc áp dụng các bài thuốc truyền miệng trong dân gian với mong muốn sổ thai ra ngoài.
Tuy nhiên, việc làm như thế này rất nguy hiểm, tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ, đe dọa tới tính mạng nếu có biến chứng xảy ra.
Thông thường phá thai bằng thuốc được chỉ định khi thai dưới 7 tuần tuổi, siêu âm thai làm tổ ở trong buồng tử cung và người mẹ không mắc các bệnh lý như mắc bệnh tim mạch hay các bệnh về máu khác. Phương pháp phá thai bằng.